Thưa quý vị, ngày hôm nay, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo khác.
Tiếp tục phần tranh luận.
Đây là ngày xét xử sơ thẩm thứ 19 của vụ án.
Luật sư bào chữa cho rằng bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục tranh luận.
Lại quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đó, luật sư nói rõ hơn về lá thư của giám đốc điều hành tập đoàn.
CK Asset Holding Limited Hồng Kông gửi tới Tòa Nhân dân tp Hcm.
Tại phần tranh luận vào chiều ngày 1 tháng 4.
Luật sư Phan Trung Hoài cũng đề cập tới một nội dung khác của lá thư.
Đề xuất một giải pháp toàn diện cho các tài sản liên quan đến SCB.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, lá thư này chưa được hợp pháp hóa lãnh sự.
Nên không thể xem đây là một phần của luật cứ bào chữa.
Xung quanh việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ, đại diện Viện Kiểm sát đánh giá.
Các luật sư đưa chứng thư thẩm định của công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá.
Saville Việt Nam là không phù hợp vì chứng thư này thẩm định tài sản hình thành trong tương lai.
Tuy nhiên, người bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng chứng thư thẩm định giá.
Mũi đèn đỏ của công ty Saville Việt Nam ban hành tháng 6 năm 2020.
Giả định là dự án hoàn thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2025 với giá trị là 180.000 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2020, công ty cổ phần thẩm định giá Thiên Phú thẩm định mũi đèn đỏ là 151.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hai thẩm định viên của Thiên Phú là Trần Tuấn Hải và Trần Thị Kim Ngân đã bị bắt trong vụ án này.
Với các cáo buộc nâng khống giá trị tài sản khoảng 20% và ký lùi ngày chứng thư thẩm định.
Như vậy, theo luật sư, giá trị thật của mũi đèn đỏ nếu không bị nâng khống là khoảng 125.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, tháng 6 năm 2021, Công ty Cổ phần Giám định và Thẩm định Tài sản Việt Nam VAE định giá.
Mũi đèn đỏ là 168.000 tỷ đồng.
Như vậy, ba doanh nghiệp thẩm định giá mũi đèn đỏ đều gấp 6 đến 9 lần giá trị thẩm định của Hoàng Quân.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Gia Thành, sinh năm 1993.
Trú tại xã Nam Điền, huyện Thạch Hà, là nhà cáo.
Nhà báo thuộc tạp chí Bầu Trời Rộng Mở và Đặng Hải Nam sinh năm 1981.
Trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, là phóng viên của tạp chí Doanh nghiệp về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, lực lượng công an đã phát hiện và bắt người phạm tội quả tang.
Khi cả hai đối tượng trên có hành vi lợi dụng hoạt động báo chí cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp.
Với số tiền là 10 triệu đồng tại thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê.
Bước đầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh xác định Thành và Nam đã lợi dụng hoạt động báo chí.
Để tìm hiểu những vấn đề mà Thành và Nam cho là sai phạm của các cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ liên lạc phản ánh những vấn đề đó với những cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Nhằm mục đích gây sức ép, đe dọa sẽ viết bài đăng báo hoặc là phản ánh lên cơ quan chức năng để thanh kiểm tra.
Bằng các thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 12 năm 2023 đến ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Thành và Nam đã chiếm đoạt gần 100 triệu đồng của 6 cá nhân là các đơn vị đang thi công công trình trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định của pháp luật.
Những cơ quan tổ chức cá nhân nào bị Phạm Gia Thành và Đặng Hải Nam lợi dụng hoạt động báo chí để uy hiếp tinh thần, chiếm đoạt tài sản.
Thì liên hệ với phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
hoặc gặp điều tra viên đậu viết dũng số điện thoại chín trăm tám mươi ba ba mươi tám bốn trăm tám mươi sáu
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý ba đối tượng gồm Phan Tấn Đạt, Nguyễn Văn Lâm và Nguyễn Phạm Hoàng Khôi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang Lâm và Khôi đang tàng trữ một gói ma túy tại nhà của Lâm ở ấp Thọ Bình, xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc.
Qua đấu tranh, cả hai khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng nhưng chưa kịp sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, Công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt khẩn cấp Phan Tấn Đạt để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 35 gói ma túy cùng với nhiều tăng vật khác.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, ngành thuế liên tục tuyên truyền và đưa ra những cảnh báo về tình trạng giả danh cán bộ thuế.
Cơ quan thuế để thực hiện hành vi lừa đảo người nộp thuế.
Nhưng vẫn có nhiều người dân mắc bẫy các đối tượng này.
Nhất là trong thời điểm đang ở tháng cao điểm quyết toán thuế.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Đón xe đò lên tỉnh, quản chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác với các hình thức giới thiệu việc làm qua mạng xã hội.
Nếu có nhu cầu tìm việc làm nên tìm hiểu tại các đơn vị hoạt động dịch vụ việc làm được cấp có thẩm quyền cấp phép.
Đồng thời thông tin đến người thân trong gia đình và những người xung quanh biết.
Để nâng cao cảnh giác, tránh bị lừa giới thiệu việc làm.
Nhất là con em trong độ tuổi thanh thiếu niên đang có nhu cầu tìm việc làm.
Vâng thưa quý vị, với thủ đoạn lừa việc nhẹ lương cao nên rất nhiều người dân đã mắc bẫy lừa việc làm sang Campuchia.
Và đó là phản ánh của chúng tôi.
Còn tiếp tục thông tin về vụ cháy tại ven sông thuộc phường 2 quận 8 tp hcm.
Thì vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân.
Về thiệt hại, ghi nhận vụ hỏa hoạn đã làm cháy hai căn nhà và một bãi chứa gỗ cũ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nỗ lực dập lửa, bảo vệ được nhiều nhà dân gần đó.
Theo thống kê ban đầu, tổng diện tích cháy là 470 m hai.
Cụ thể, cháy hoàn toàn 50 m hai nhà số 206 trên 1 trên 18A.
Cháy khoảng 2 phần 3 căn nhà bên cạnh cùng với khoảng 320 m hai diện tích của bãi vật liệu gỗ cũ.
Vụ cháy chưa có ghi nhận thiệt hại về người.
Trước đó vào khoảng 19 h 40 phút ngày 1 tháng 4, Trung tâm Chỉ huy 114 Phòng Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm nhận được tin báo cháy.
Địa điểm cháy là bãi chứa vật liệu gỗ cũ tại địa chỉ số 124/4 đường Phạm Thế Hiển thuộc phường 2 quận 8.
Lập tức, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 8 đã nhận lệnh điều động đến hiện trường.
Tính chất cháy lớn và chiều hướng lan rộng do có gió nên tăng cường chi viện.
Đội chữa cháy khu vực số 1, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Các đơn vị đã cùng hiệp lực triển khai nhiều mũi, dùng vòi rồng từ hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng dập lửa.
Sau một giờ đồng hồ nỗ lực khẩn trương dập lửa từ nhiều hướng trên mặt đất và trên sông.
Các tổ chữa cháy đã khống chế được đám cháy. Khoảng 10 phút tiếp theo thì dập tắt hoàn toàn.
Công an huyện Thanh Trì đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Việt Cường sinh năm 2005.
Trú tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín vì đã có hành vi chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Cường đã mượn một chiếc xe ô tô Mazda CX-5 mang biển kiểm soát 29A 45000 để đi.
Khi lưu thông đến khu vực đường Ngũ Hiệp thuộc địa phận thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Cường bị tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Thanh Trì dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Do không có bằng lái xe và đã sử dụng ma túy, Cường đã tăng ga lao vào tổ công tác để bỏ chạy.
Hành vi này đã làm một chiến sĩ công an bị hất văng lên nắp cabo và bị chấn thương phần mềm.
Còn tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Châu Văn Cu, chú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Để phục vụ xác minh về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h ngày 30 tháng 3, Châu Văn Cu đi xe mô tô đến tròi rẫy của người quen.
Ở xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng để chơi.
Tại đây, Châu Văn Cư đã xảy ra xô xát với anh Lê Kim Toàn.
Bị anh Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu nên đối tượng đã đi vào tròi lấy dao chạy ra.
Đâm anh Toàn khiến anh gục xuống và tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Châu Văn Cù đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào ngày 1 tháng 4, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Vụ phát hiện 25 bánh hình chữ nhật nặng 25 kg.
Nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển trên địa bàn.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, một người dân khi đi tắm biển tại bãi biển thuộc khu phố 11.
Phường Bình Tân, thị xã La Ghi, Bình Thuận, thì phát hiện một túi màu đen trôi giạt vào bãi cát.
Sau khi mở ra xem phát hiện bên trong có nhiều bánh hình chữ nhật nghi là ma túy nên đã báo công an phường.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an thị xã La Ghi khám nghiệm hiện trường.
Và qua kiểm tra, bên trong túi có chứa 25 khối hình chữ nhật.
Mỗi khối có trọng lượng khoảng 1 kg chất tinh thể dạng rắn, màu trắng, nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng đã niêm phong số tăng vật trên phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trên thực tế thì điều tra các vụ án vi phạm pháp luật của cơ quan chức năng cho thấy.
Nhiều đối tượng phạm tội sở hữu, mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy đều liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy.
Và đây là loại tội phạm có sự liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi.
Nên công tác phòng chống loại tội phạm ma túy gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Dương Minh Hoàng quê tỉnh Bình Thuận.
Đang tàng trữ 2 kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Qua đấu tranh, đối tượng Hoàng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy cơ quan công an thu giữ là Hoàng đi nhận từ Bình Dương.
Theo sự chỉ đạo của một đối tượng Nô chưa rõ lai lịch để Nô bán cho người nghiện thì bị bắt.
Mỗi lần đi nhận ma túy cho Nô, Hoàng được trả công 1 triệu đồng.
Đem về cho anh Nô. Mỗi lần đi vậy tôi sẽ được tiền công là 1 triệu.
Tổng cộng có 4 lần, 3 lần nhận được và một lần không nhận được.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Ngô Đình Tùng, 30 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Tùng là đối tượng nghiện ma túy, lại không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Tùng đã thực hiện hành vi trộm cắp một điện thoại trị giá 26 triệu đồng trên địa bàn xã Sông Ray.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài nhưng bị lực lượng công an bắt sau đó.
Tôi có nghiện ma túy và trên đường 765 trên xã Sông Ray tôi có trộm cắp của một người dân một cái điện thoại.
Và sau đó bị công an xã Sông Tay bắt.
Em có 3 tiền án rồi. Về tội gì?
Trộm cắp tài sản.
Tệ nạn ma túy nguy hiểm là vậy.
Song đáng tiếc vẫn còn không ít thanh thiếu niên.
Vì thiếu kiến thức hoặc vì muốn chứng tỏ bản lĩnh nên đã góp tiền để mua ma túy về lén lút sử dụng.
Gần đây tại nhiều địa phương trong tỉnh, lực lượng chức năng đã phát hiện xử phạt nhiều trường hợp sử dụng ma túy.
Đối với tội phạm ma túy thì chúng tôi đã lên danh sách rà soát tất cả các loại đối tượng.
Và cử trinh sát xuống các xã để rà soát, trực tiếp rà soát luôn.
Và phân loại các đối tượng.
Để đưa vào quản lý giáo dục.
Đối với tội phạm ma túy thì ở Cẩm Mỹ là một cái vùng nông thôn.
Do vậy là cái tội phạm ma túy là phát sinh rất là nhiều cái thứ tội phạm.
Ở đây mà chúng tôi mà làm tốt cái công tác mà xử lý tội phạm ma túy được nhiều.
Thì các tội phạm khác sẽ giảm đi.
Đặc biệt là tội phạm hình sự.
Thì đã phối hợp với tòa án, viện kiểm sát để đưa ra xét xử công khai để phòng ngừa xã hội.
Với những đối tượng sử dụng ma túy.
Luôn kèm theo những hệ lụy nguy hiểm, đó là tệ nạn xã hội, là tội phạm, là gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Để ngăn ngừa hiểm họa đó, ngoài sự tấn công trấn áp của lực lượng công an.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh hơn nữa đến với mọi người dân.
Bên cạnh đó, sự quan tâm, giáo dục từ mỗi gia đình đến các thành viên.
Cũng sẽ góp phần đẩy lùi, ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Hải Phòng.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan vừa phát hiện và bắt giữ gần 1,6 tấn ngà voi nhập lậu trái phép qua cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng.
Qua quá trình kiểm tra nghiệp vụ hàng hóa thông quan, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Hải Phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan tiến hành kiểm tra container nhập cảnh cảng quốc tế Lạch Huyện Hải Phòng.
Đã phát hiện 1,58 tấn ngà voi cùng với số lượng lớn sừng động vật các loại.
Số ngà voi trên đã được các đối tượng sơn đen và cắt thành từng khúc nhỏ cất giấu trong nhiều bao tải có chứa sừng động vật.
Được biết, lô ngà voi vừa bị bắt giữ thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES, nằm trong danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu.
Các đơn vị chức năng đã ra quyết định tạm giữ niêm.
Phong toàn bộ số tăng vật trên và đưa về kho tăng vật để tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã ra khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 đối tượng.
Gồm Lưu Thành Luân, Tẩn Anh Hiệp, Lê Văn Hiếu và Dương Văn Chính vì hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Shopee.
Bằng thủ đoạn chính là đặt đơn hàng ảo, các nhóm này đã tạo ra các giao dịch ảo với giá trị hàng chục tỷ đồng.
Và thông qua đó tiến hành chiếm đoạt giá trị các mã giảm giá mà Shopee tài trợ cho những người mua hàng trên sàn thương mại điện tử.
Quá trình điều tra xác định đây là hội nhóm tội phạm có hành vi lừa đảo với thủ đoạn mới, quy mô toàn quốc.
Hoạt động có tính chất chuyên nghiệp và tinh vi, khơi lợi dụng mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của sàn thương mại điện tử. Hành vi này trực tiếp gây thương hại và gây thiệt hại cho sàn thương mại điện tử Shopee.
Ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của người bán hàng, người mua hàng chân chính, ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của thị trường thương mại điện tử Việt Nam.
Căn cứ theo tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 đối tượng trên.
Công an thị xã Thuận Thành đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự hai nhóm thanh niên gồm 20 đối tượng từ 16 đến dưới 18 tuổi đều ở thị xã Thuận Thành vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 3, do mâu thuẫn với nhau từ trước, hai nhóm thanh niên đã thách thức với nhau và hẹn nhau để hỗn chiến.
Trên đường đến địa điểm đã hẹn, các đối tượng mang theo hung khí rồi chở 2 đến 3 người trên một xe máy, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, bấm còi nẹt bô.
Đi qua các tuyến đường trung tâm thị xã gây tâm lý hoang mang lo lắng cho người tham gia giao thông.
Công an thị xã Thuận Thành đã nhanh chóng triển khai lực lượng tuần tra truy bắt, kịp thời ngăn chặn không để hai nhóm gặp nhau gây ra vụ hỗn chiến này.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng vừa phối hợp với trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan, phòng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ bắt đối tượng truy nã nguy hiểm là Nguyễn Văn Huy, quê tại tỉnh Phú Thọ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ công an, vào năm 2022, do nợ tiền nên Huy đã lên mạng xã hội đặt làm giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô.
Chiếc xe mà Huy mua trả góp tại một ngân hàng giả với giá là 2 triệu đồng và mang bán cho một người dân trên địa bàn thành phố.
Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với giá 290 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Người mua xe đi làm thủ tục sang nhượng thì phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô là giả nên đến cơ quan công an trình báo.
Truy bắt không có kết quả, vào ngày 30 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã Huy toàn quốc.